Từ trưa ngày 8 tháng 8, toàn bộ đảo Cát Bà thuộc huyện Cát Hải, thành phố Hải Phòng đã bị mất điện sau sự cố đứt đường dây cao thế qua biển.
Hiện công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên điện lực Hải Phòng đang khẩn trương khắc phục sự cố để đóng điện trở lại.
Khoảng 10 giờ 30 phút sáng ngày 8 tháng 8, đường dây 35 kV cấp điện từ đảo Cát Hải sang đảo Cát Bà, Hải Phòng bị nhảy quá dòng cấp 2 do đường dây dẫn tại khoảng cột số 22.
Đường dây 371, trạm E224 bị đứt. Kiểm tra tại pha C, khoảng vượt biển, cách vị trí cột vượt biển về phía Cái Viềng Phù Long khoảng 300 mét.
Dây nhôm đã bị đứt, biến dạng hoàn toàn, chỉ còn trơ lõi thép. Cũng tại vị trí này, pha A của đường dây cũng có hiện tượng nhiều sợi nhôm bị đứt bong ra khỏi đường dây.
Sự cố đã khiến đường dây pha xê bị trùng thấp xuống mặt biển khoảng 7 mét so với trước đó, đã ảnh hưởng đến lưu thông của các phương tiện vận tải thủy ra vào khu vực cảng Hải Phòng.
Lãnh đạo công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên điện lực Hải Phòng trực tiếp tại hiện trường chỉ đạo các lực lượng chuyên môn nỗ lực khắc phục sự cố để đóng điện trở lại trong thời gian ngắn nhất.
Ubnd huyện Cát Hải cùng với Cảng vụ Hàng hải Hải Phòng, biên phòng, công an triển khai điều tra nguyên nhân sự cố, hướng dẫn tàu thuyền và các biện pháp bảo đảm an toàn.
Theo nhận định ban đầu, sự cố đứt dây cáp điện vượt biển có thể do phương tiện vận tải thủy chở hàng hóa cồng kềnh hoặc dựng cần cẩu cao gây ra.